Trung ương Đảng, nguyên Thứ trưởng Bộ Công an, các đồng chí lãnh đạo đại diện các đơn vị địa phương, các đồng chí nguyên lãnh đạo lực lượng cảnh sát bảo vệ, cảnh sát cơ động qua các thời kỳ. Cảnh sát cơ động, tiền thân là Công an Nhân dân vũ trang nội địa và cảnh sát trật tự.
Đến nay, sau gần 50 năm xây dựng, chiến đấu và trưởng thành, với nhiều lần thay đổi về tên gọi, địa điểm đóng quân.
Đây là lần đầu tiên Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động được đầu tư xây dựng trụ sở hoàn toàn mới tại quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Công trình được xây dựng với nhiều hạng mục đảm bảo tiêu chuẩn, định mức về công tác sinh hoạt của cán bộ, chiến sĩ.
Sau hơn một năm thi công, đến nay công trình đã hoàn thiện và đưa vào sử dụng với nhiều hạng mục khang trang, sạch đẹp.
Góp phần nâng cao chất lượng, hiệu quả công tác cũng như điều kiện sinh hoạt, vật chất, tinh thần của cán bộ chiến sĩ Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Phát biểu tại buổi lễ, Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, đây là bước đi ban đầu làm tiền đề cho sự phát triển của lực lượng cảnh sát cơ động.
Lực lượng công an nhân dân tiến lên chính quy, tinh nhuệ, hiện đại theo tinh thần nghị quyết 12 ngày 16 tháng 2 năm 2022 của Bộ Chính trị, là tiền đề để phát triển lực lượng cảnh sát nhân dân theo luật cảnh sát cơ động mới được Quốc hội thông qua.
Để đưa công trình vào khai thác, sử dụng có hiệu quả, Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động phải thực hiện quán triệt đến toàn bộ cán bộ, chiến sĩ phương châm giữ tốt, dùng bền, sử dụng các hạng mục công trình, tài sản, vật tư.
Phải thật sự chặt chẽ, tiết kiệm, chống lãng phí, phấn đấu trở thành đơn vị kiểu mẫu về môi trường làm việc xanh, sạch, đẹp, là một trong những tiền đề cơ bản phấn đấu hoàn thành mục tiêu xây dựng lực lượng cảnh sát cơ động tiến thẳng lên hiện đại vào năm 2025 theo đúng tinh thần nghị quyết 12 của Bộ Chính trị, kế hoạch 118 của Đảng ủy Công an Trung ương.
Hôm nay, Công an tỉnh Hưng Yên tổ chức hội nghị triển khai công tác công an và phát động phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc.
Năm 2023, Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, đồng chí Nguyễn Hữu Nghĩa, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy Hưng Yên dự và phát biểu chỉ đạo tại hội nghị.
Tại hội nghị, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Lương Tam Quang ghi nhận và đánh giá cao những kết quả nổi bật mà Công an tỉnh Hưng Yên đã đạt được trong năm 2022, đồng thời nhấn mạnh một số nội dung công tác trọng tâm trong thời gian tới.
Thứ trưởng yêu cầu Công an tỉnh Hưng Yên cần quán triệt triển khai nghiêm túc các chỉ thị, nghị quyết của Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an, của Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh về nhiệm vụ công tác công an năm 2023 một cách sâu rộng trong toàn lực lượng.
Trong đó tập trung thực hiện nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị về đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Chủ động ngăn ngừa, làm thất bại mọi âm mưu, hoạt động chống phá của các thế lực thù địch phản động, không để bị động bất ngờ, tập trung triển khai quyết liệt đồng bộ các giải pháp kéo giảm ít nhất 5% số vụ phạm tội về trật tự xã hội so với năm.

Tổng kết công tác năm 2022 và triển khai công tác năm 2023, Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an dự và phát biểu chỉ đạo tại hội nghị.
tập trung triển khai công tác năm hai nghìn hai mươi hai trung tướng nguyễn duy ngọc ủy viên trung ương đảng thứ trưởng bộ công an dự và phát biểu chỉ đạo tại hội nghị
tập trung triển khai công tác năm hai nghìn hai mươi ba trung tướng nguyễn duy ngọc ủy viên trung ương đảng thứ trưởng bộ công an dự và phát biểu chỉ đạo tại hội nghị
Tác quốc tế. Cũng tại hội nghị, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc đã trao tặng các bằng khen, giấy khen cho các tập thể cá nhân có thành tích xuất sắc trong các mặt công tác năm 2022 của lực lượng cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường. Cũng trong sáng nay tại Hà Nội, Viện Khoa học Hình sự đã tổ chức hội nghị triển khai công tác năm 2023 của lực lượng kỹ thuật hình sự. Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã tới dự và phát biểu chỉ đạo tại hội nghị. Năm 2022, lực lượng kỹ thuật hình sự Bộ Công an đã
tập trung triển khai công tác năm hai nghìn hai mươi ba trung tướng nguyễn duy ngọc ủy viên trung ương đảng thứ trưởng bộ công an dự và phát biểu chỉ đạo tại hội nghị
trung tướng nguyễn duy ngọc ủy viên trung ương đảng thứ trưởng bộ công an dự và phát biểu chỉ đạo tại hội nghị

Tổng kết công tác năm 2022 và phát động phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc năm 2023. Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an dự và phát biểu chỉ đạo.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, Trung tướng Lê Quốc Hùng, Thứ trưởng Bộ Công an ghi nhận đánh giá cao những kết quả thành tích mà Công an tỉnh Quảng Ninh đã đạt được trong năm 2022, hoàn thành 100% chỉ tiêu của Bộ Công an giao, trong đó nhiều chỉ tiêu cao hơn bình quân chung cả nước.
Đồng chí Thứ trưởng yêu cầu Công an tỉnh Quảng Ninh cần tiếp tục nghiên cứu, quán triệt kỹ và vận dụng thực hiện nghiêm túc nghị quyết của Đảng ủy Công an Trung ương và chương trình công tác của lãnh đạo bộ về nhiệm vụ công tác công an năm 2024.
Phù hợp với tình hình của Quảng Ninh.
Tiếp tục làm tốt công tác tham mưu cho cấp ủy chính quyền địa phương, lãnh đạo chỉ đạo các cấp các ngành thực hiện hiệu quả các nghị quyết chỉ thị của Trung ương, chỉ đạo công tác đảm bảo an ninh trật tự và các văn bản quy phạm pháp luật liên quan trực tiếp đến công tác công an.
Tập trung nâng cao chất lượng, hiệu quả các biện pháp công tác công an, đặc biệt là công tác nghiệp vụ cơ bản gắn với công tác nắm tình hình và đấu tranh phòng ngừa các loại tội phạm.
Chủ động phát hiện, tham mưu, giải quyết các vấn đề phức tạp phát sinh về an ninh trật tự ngay từ đầu và tại cơ sở.
Trước mắt tập trung vào bảo vệ tốt an ninh trật tự Tết Nguyên đán Quý Mão năm 2023.
Thưa quý vị, từ ngày 1 tháng 1 năm 2023 tới đây, phương thức quản lý cư trú từ thủ công là sổ hộ khẩu, sổ tạm trú giấy sẽ được chuyển sang phương thức quản lý thông qua dữ liệu điện tử, ứng dụng công nghệ thông tin.
Vâng, phương thức quản lý dân cư mới này.
Sẽ góp phần nâng cao hiệu lực hiệu quả quản lý dân cư, giảm bớt các thủ tục hành chính, tạo cơ chế thuận lợi cho người dân khi tham gia các hoạt động giao dịch dân sự.
Thể hiện tính minh bạch trong các hoạt động của cơ quan hành chính nhà nước khi giao dịch với người dân.
Và nội dung này sẽ được phân tích cụ thể trong tiểu mục đề án 06 vì lợi ích của người dân và doanh nghiệp ngay sau đây với phần trình bày của biên tập viên Linh Chi.
Kính chào quý vị khán giả. Thưa quý vị, như vậy là chỉ còn một tuần nữa, sổ hộ khẩu, sổ tạm trú giấy sẽ chính thức không còn giá trị sử dụng.
Và như vậy là khi thực hiện các thủ tục hành chính thì người dân sẽ không còn phải xuất trình sổ hộ khẩu hay sổ tạm trú giấy.
Các cơ quan ban ngành sẽ thực hiện việc khai thác thông tin về cư trú thông qua các phương thức đã được Bộ Công an hướng dẫn chi tiết.
Hiện tại thì một số cơ quan, ban ngành đã triển khai thí điểm việc này và đạt được những kết quả ban đầu đáng ghi nhận.
Còn về phía người dân cũng đã và đang từng bước nhận được những lợi ích từ công tác quản lý cư trú bằng dữ liệu điện tử.
Và để có cảm nhận rõ hơn về những lợi ích này, xin mời quý vị khán giả cùng phóng viên chúng tôi đến với Văn phòng đăng ký đất đai Hà Nội trong phóng sự ngắn ngay sau đây.
Bắt đầu từ ngày hôm nay thì tại văn phòng đăng ký đất đai của Hà Nội, những tờ thông báo như thế này đã được dán lên.
Thời điểm cách ngày 1 tháng 1 năm 2023 khoảng độ 10 ngày thì Văn phòng đăng ký đất đai Hà Nội đã đẩy mạnh tuyên truyền các cái danh mục mà công dân đến để làm các cái thủ tục hành chính đã được rút gọn.
Trong đó thì không phải mang sổ hộ khẩu.
Cô là cô Nông Thị Thanh Hà.
Olo.
Hôm nay cô đến đây để làm thủ tục thay đổi chứng minh thư sang căn cước công dân đúng không ạ?
Từ nay cái thủ tục thay đổi các giấy tờ.
Về nhân thân như là chứng minh thư, căn cước công dân hoặc là sổ hộ khẩu thì cô không phải nộp các giấy tờ kèm theo nữa.
Mà chúng cháu sẽ có cái hệ thống phần mềm để tra cứu, cô chỉ có một sổ giấy chứng nhận và một đơn đăng ký đề nghị của công dân thôi ạ.
Vào phòng nộp hồ sơ thì các cô nói là bây giờ cũng chỉ cần một cái tờ khai và cái sổ đỏ thôi.
Tôi thấy thủ tục hành chính như vậy là đã được cải thiện rất nhiều.
Làm cho công dân.
Rất là thuận lợi trong các công việc hành chính.
Còn hôm nay, anh Phạm Huy Cường ở quận Hai Bà Trưng, Hà Nội đến đây để làm thủ tục sang tên chuyển nhượng sổ đỏ.
Trước khi đến, anh đã tìm hiểu kỹ các thông tin về hồ sơ giấy tờ.
Vì vậy, mọi thủ tục được làm rất nhanh gọn.
Trước kia thì mình cũng phải nộp kèm theo thành phần hồ sơ gồm cả chứng minh nhân dân, sổ hộ khẩu và đăng ký kết hôn bản sao y công chứng.
Bây giờ thành phần hồ sơ được rút gọn rất là nhiều, thuận lợi cho công dân.
Hiện nay, tại Văn phòng đăng ký đất đai Hà Nội, các thủ tục hành chính về đất đai trước đây yêu cầu người dân phải xuất trình sổ hộ khẩu hoặc bản sao công chứng.
Giờ đây đã được bỏ.
Thay vào đó, các trường thông tin này đã được tra cứu, khai thác từ cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Trong cái giai đoạn vừa rồi thì có những cái gì vướng mắc thì trực tiếp chúng tôi cũng trao đổi thường xuyên với cái bộ phận nghiệp vụ của bên công an.
Các đồng chí cũng hỗ trợ trong các công tác mà mình kết nối với cơ sở dữ liệu dân cư.
Thì đến nay thì bước đầu thì chúng tôi cũng các cái thủ tục hành chính mà chúng tôi muốn kết nối vào cơ sở dữ liệu dân cư thì tương đối là thuận lợi.
Hiện nay, Bộ Tài nguyên và Môi trường đang tiếp tục rà soát các thủ tục hành chính về đất đai, quy định việc nộp sổ hộ khẩu, sổ tạm trú.
Tài liệu xác nhận về cư trú để sửa đổi kịp thời đáp ứng được yêu cầu của luật cư trú hai nghìn hai mươi.
Trong đó thì có hơn 96% dữ liệu đã được làm sạch, thực hiện cấp hơn 70 triệu thẻ căn cước công dân gắn chip cho công dân.
Và cùng với đó, đến thời điểm này đã có 13 bộ ngành, 4 doanh nghiệp nhà nước, 24 địa phương và một số hệ thống khác thuộc quản lý của Bộ Công an.
Đã thực hiện việc kết nối với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư để giải quyết các thủ tục hành chính liên quan đến thông tin công dân.
Bộ Công an cũng đã tham mưu với Chính phủ giao các bộ, cơ quan ngang bộ và.
Cơ quan khác có liên quan, rà soát các văn bản quy phạm pháp luật thuộc thẩm quyền ban hành có nội dung quy định liên quan đến sổ hộ khẩu, sổ tạm trú.
Hoặc có yêu cầu xuất trình giấy tờ tài liệu xác nhận về cư trú để sửa đổi, bổ sung hoặc là đề xuất cấp có thẩm quyền sửa đổi, bổ sung, ban hành mới.
Cho phù hợp với quy định của Luật Cư trú năm 2020, hạn chế việc sử dụng thông tin về nơi cư trú là điều kiện để thực hiện thủ tục hành chính.
Một trong những nhiệm vụ trọng tâm hiện nay.
Đó là các bộ ban ngành cần đẩy nhanh tiến độ xây dựng, hoàn thiện cơ sở dữ liệu chuyên ngành, hạ tầng về hệ thống, đảm bảo an ninh an toàn về thông tin.
Để phối hợp với Bộ Công an triển khai thực hiện các giải pháp kết nối, chia sẻ, khai thác dữ liệu với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư để đáp ứng giải quyết các thủ tục hành chính. Nhiều.

đó là các bộ ban ngành cần đẩy nhanh tiến độ xây dựng hoàn thiện cơ sở dữ liệu chuyên ngành triển khai thực hiện các thủ tục hành chính